Tại hội trường Dinh Độc Lập, thành phố Hồ Chí Minh, các bộ, ban ngành trung ương và Thành ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đã đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đoàn lãnh đạo Trung ương và Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Tránh Văn phòng Trung ương, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng ban thường trực Ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu đã vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Từ sáng sớm, hàng trăm đoàn đại biểu của hệ thống chính trị, công an, quân đội, lực lượng vũ trang quân khu 7.
Công an thành phố, thành đoàn thành phố và giới tăng ni Phật tử cùng các tầng lớp nhân dân đã xếp hàng dài.
Vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang với lòng thành kính và tiếc thương vô hạn đối với những công lao.
Đóng góp mà Chủ tịch nước dành cho đất nước và nhân dân.

từ sáng sớm hàng trăm đoàn đại biểu của hệ thống chính trị công an thành phố và nhân dân đã xếp hàng dài vào viếng chủ tịch nước trần đại quang